Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố 7 đối tượng đánh bạc.
Bất chấp chỉ thị 16 và xử phạt 105 triệu đồng do vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, một tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bạc.
Trên chiếu bạc và trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 25 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động, nhiều bộ bài tay cùng các dụng cụ sử dụng đánh bạc.
Thời điểm này, thành phố Buôn Ma Thuột đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định khởi tố 7 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Đồng thời xử phạt mỗi người 15 triệu đồng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Ngoài ra có một trường hợp không tham gia đánh bài, chỉ ngồi xem cũng bị xử phạt số tiền trên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Công an phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Cử, trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 8 năm 2021, đối tượng Nguyễn Huy Cử sử dụng chứng minh thư giả tên là Nguyễn Gia Huy.
Hiện đang kinh doanh bất động sản tại thành phố Hà Nội.
Cử hứa sẽ xin cho con của một phụ nữ trú tại thành phố Điện Biên Phủ vào học tại trường trung cấp cảnh sát nhân dân.
Với số tiền 380 triệu đồng. Nạn nhân đã đưa trước 50 triệu đồng để làm thủ tục ban đầu.
Sau một thời gian chờ đợi vẫn không thấy con mình được đi học tại trường trung cấp cảnh sát nhân dân.
Như Cửu đã hứa, nạn nhân tới cơ quan công an trình báo.
Tiến hành xác minh điều tra, xác định đối tượng Nguyễn Huy Cử đã từng có hai tiền án về hành vi lừa đảo.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cơ quan công an đã lập tức bắt giữ và đưa đối tượng về trụ sở.
Để đấu tranh làm rõ.
Công an huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Cần.
Và Nguyễn Trọng Vui về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 9, anh Phạm Anh Tuấn điều khiển xe máy đi trên đường nối cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Và cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thôn Bình Hồ, xã Quảng Lãng, huyện Ân Thi.
Thì bị hai đối tượng lạ mặt điều khiển xe máy không rõ biển kiểm soát đi cùng chiều ép xe buộc anh Tuấn.
Phải dừng lại rồi dùng tay chân đấm đá và cướp chiếc xe. Sau đó hai đối tượng điều khiển hai chiếc xe.
Chạy theo hướng đi về huyện Khói Châu. Nhận được tin báo, công an huyện Ân Thi đã xác lập chuyên án.
Triển khai lực lượng truy bắt đối tượng. Đến ngày 13 tháng 9, hai đối tượng Cần và Vui đã bị lực lượng công an.
Bắt giữ cùng với toàn bộ vật chứng có liên quan.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Tháp 10 của tỉnh Đồng
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Điện Biên vừa phối hợp với Công an phường Nam Thanh.
Thành phố Điện Biên Phủ đã phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Cử.
Trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 8 năm 2021, Nguyễn Huy Cử sử dụng chứng minh thư giả tên là Nguyễn Gia Huy, hiện đang kinh doanh bất động sản tại thành phố Hà Nội.
Cử hứa sẽ xin cho con của một phụ nữ trú tại thành phố Điện Biên Phủ vào học tại trường trung cấp cảnh sát nhân dân với số tiền là 380 triệu đồng.
Nạn nhân đã đưa trước 50 triệu đồng để làm thủ tục ban đầu.
Sau một thời gian chờ đợi vẫn không thấy con mình được đi học tại trường trung cấp cảnh sát nhân dân như Cử đã hứa, nạn nhân đã tới cơ quan công an trình báo.
Cơ quan công an đã tiến hành xác minh, điều tra làm rõ hành vi lừa đảo trên và xác định đối tượng Nguyễn Huy Cử đã có hai tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bảy đối tượng có hành vi làm giả, sử dụng giấy xét nghiệm PCR giả để đi qua các chốt kiểm dịch ở xã Yên Lãng, huyện Đại Từ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thái Nguyên chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành bắt giữ vào ngày hôm qua.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Thị Hiền, Nguyễn Đình Trung, Phạm Minh Phương, Trần Văn Trung, Nguyễn Văn Luân, Hà Văn Quang.
Cùng chú tại huyện Đại Từ và Phạm Văn Hải, chú tại huyện Đồng Hỷ, khám xét khẩn cấp người và phương tiện nơi ở của 7 đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ một dấu hình tròn nghi giả của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên, 45 giấy xét nghiệm PCR nghi giả.
Một máy tính xách tay, một máy in dùng để soạn thảo các giấy kết quả xét nghiệm.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định.
Với hành vi cướp tài sản, Hà Thanh Quang trú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra.
Vào trưa ngày 15 tháng 9, Quang mang theo kéo đi bộ đến nhà số 49 đường số 10.
Thuộc khu phố Ninh Đức, phường Ninh Thạnh, thành phố Tây Ninh.
Tại đây nhìn thấy anh Lâm Chí Toàn, chú tại phường Long Thành Bắc, thị xã Hòa Thành.
Đang ngồi uống cà phê với một người bạn.
Quang đã đến gần gây hấn rồi cầm kéo định đâm anh Toàn.
Thấy nguy hiểm, anh Toàn và người bạn nhanh chóng chạy thoát thân.
Còn Quang lấy xe máy của anh Toàn để gần đó và chạy đi.
Nhận được tin báo, công an phường Ninh Thạnh nhanh chóng triển khai lực lượng truy tìm.
Bắt giữ Hà Thanh Quang cùng với chiếc xe.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận do nghiện ma túy và không có tiền.
Nên cướp xe của anh Toàn để mang đi thế chấp lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản xử phạt 6 người.
Với số tiền 90 triệu đồng vì tụ tập ăn nhậu bất chấp quy định phòng chống dịch.
Theo đó, khoảng 13 h 30 phút ngày 17 tháng 9, lực lượng chức năng.
Phường Trảng Dài phát hiện sáu người đàn ông tụ tập ăn nhậu.
Tại một phòng trọ thuộc khu phố 2A phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Bất chấp quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Nên tiến hành lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính cả 6 trường hợp với lỗi vi phạm.
Nhưng không thực hiện quy định áp dụng biện pháp tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ nơi công cộng.
Mức phạt mỗi trường hợp là 15 triệu đồng và tổng cộng mức phạt cả 6 trường hợp là 90 triệu đồng.
Còn Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Bùi Anh Sơn, sinh năm 1976, quê Nghệ An, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, đầu năm 2000, Bùi Anh Sơn nhiều lần bán ma túy cho Trần Minh Tuệ.
Trú thị trấn Nam Bang, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng để sử dụng.
Quá trình đó làm cho Tuệ nảy sinh ý định mua số lượng nhiều đưa vào Lâm Đồng để bán lại kiếm lời.
ngày hai mươi tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Tuệ mua 2 kg ma túy dạng đá với giá 350 triệu đồng và 400 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 27 tháng 2 năm 2020, Tuệ nhờ Hoàng Văn Nhân là đối tượng nghiện ở Nghệ An.
Vận chuyển số ma túy trên vào Lâm Đồng với giá 15 triệu đồng.
Qua trinh sát, công an tỉnh Lâm Đồng đã đón lõng bắt Nhân.
Sau đó, Trần Minh Tuệ đến công an tỉnh Lâm Đồng đầu thú.
Ngày 30 tháng 12 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Tuệ mức án chung thân.
Hoàng Văn Nhân 22 năm tù, tổng mức hình phạt là 22 năm tù.
Sau một thời gian lẫn trốn, ngày 25 tháng 2 năm 2021, Sơn đã đến công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đầu thú.
Sau đó đối tượng được chuyển công an tỉnh Lâm Đồng thủ lý theo thẩm quyền.
Tại phiên tòa ngày 17 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Bùi Anh Sơn.
Mức án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, lực lượng biệt động Sài Gòn Gia Định được biết đến là một đơn vị vũ trang đặc biệt.
Với những chiến công oanh liệt trong đấu tranh giải phóng dân tộc.
Sáu năm sau ngày đất nước thống nhất, những người lính năm xưa cùng thế hệ con em của mình.
Lại vượt qua khó khăn gian khổ và cả hiểm nguy để bước vào một cuộc chiến mới, cuộc chiến đẩy lùi Covid-19. Quán cà phê Đỗ Phủ, cơm tấm Đại Hàn, hầm vũ khí bí mật. Những địa chỉ gắn với chiến tích của lực lượng biệt động Sài Gòn một thời khói lửa, nay trở thành kho dự trữ lương thực, thực phẩm, vật tư y tế, phục vụ công tác hỗ trợ chống dịch.
Ngay cả ngôi nhà nằm trên đường Hai Bà Trưng này vốn cũng là một điểm di tích đang phục dựng.
Đã được anh Trần Vũ Bình, con trai của anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chiến sĩ biệt động Sài Gòn Trần Văn Lai sửa chữa làm trạm trung chuyển của F trong khi chờ nhập viện.
Tiếp nối cái truyền thống của lực lượng vũ trang biệt động trong kháng chiến chống Pháp chống Mỹ.
Được nhân dân thành phố Sài Gòn Gia Định nuôi nấng, đùm bọc.
Ngày nay thành phố bị dịch.
Nhân dân rất nhiều cái địa phương là gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Rồi bị bệnh tật, cho nên là chúng tôi thành lập cái lực lượng này mục đích là để giúp đỡ.
Trong cái lúc mà bà con khó khăn qua thời gian vừa rồi.
Thì các em trong đội tình nguyện đã làm rất tốt cái nhiệm vụ của mình.
Ban đêm, ban hôm 1, 2, 3 giờ sáng khi mà có trường hợp bà con người ta yêu cầu tư vấn.
Thì các cháu nó vẫn thức đêm.
Hôm để nó giúp đỡ cho người ta. Hơn 150 thành viên là những doanh nhân, y sĩ, bác sĩ, công chức, giáo viên, nhân viên văn phòng.
Có người là thân nhân của những chiến sĩ biệt động Sài Gòn Gia Định, có người không.
Nhưng tham gia đội tình nguyện viên câu lạc bộ biệt động Sài Gòn hỗ trợ chống dịch.
Họ có chung sự nhiệt huyết, tận tâm và cả sự can trường.
Tôi thấy rằng là cái câu lạc bộ của Biệt động Sài Gòn á.
Là thấy rất là năng nổ, nó có cái truyền thống là cách mạng.
Cái cuộc chiến chống dịch này thì cũng không phải của riêng ai.
Cho nên là tôi thấy rằng là mình cũng còn sức thì cũng là hỗ trợ với các cháu.
Có một số bạn là vận chuyển F0, hỗ trợ vận chuyển F0.
Và hỗ trợ máy thở vào cho các bệnh viện dã chiến, bệnh viện quân y và những cái khu phong tỏa.
Thì anh em cũng động viên nhau là mình cố gắng để hoàn thành.
Cái nhiệm vụ thiêng liêng cao cả này để cùng với đất nước mình chiến thắng qua cái đại dịch Covid này.
Ba máy thở trao tặng cho các bệnh viện giả chiến, bệnh viện, trung tâm y tế.
Máy đo nồng độ oxy, đo huyết áp, hàng trăm tấn gạo, rau củ quả.
Được chuyển tới bà con khu cách ly phong tỏa.
Hơn 25.000 ca F được tư vấn hỗ trợ điều trị.
Đó là những con số biết nói về những việc câu lạc bộ biệt động Sài Gòn.
Cùng các mạnh thường quân, tình nguyện viên làm được trong suốt hơn 2 tháng qua.
Chúng tôi cũng phải nói rất là tự hào và vinh dự là được các cô chú, các anh chị.
Thành viên trong câu lạc bộ Biệt động Sài Gòn đồng hành trong cái mùa dịch này.
Để gửi đến cho bà con những cái nhu yếu phẩm cũng như là gạo và rau củ quả.
Mặc dầu chỉ liên lạc qua Facebook rồi Zalo, nhưng mà tất cả các cái thành viên.
Trong câu lạc bộ Biệt động Sài Gòn điều hành rất là nhịp nhàng.
Mỗi anh chị, tôi thấy là mỗi anh chị phụ trách một khâu.
Người thì đi tặng thuốc, người thì tặng lương thực thực phẩm.
Người thì kết nối để gieo duyên cho các cái khu cách ly.
Ví dụ như ở nơi này cần rau, rồi nơi kia là cần thuốc, rồi nơi kia là cần gạo, ví dụ như vậy.
Với phương châm an toàn mới xuất quân, câu lạc bộ luôn quán triệt lực lượng tình nguyện viên.
Phải đảm bảo an toàn.
Tuân thủ 5K khi tham gia phòng chống dịch.
Thế nhưng trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình này, câu lạc bộ đã vĩnh viễn mất đi hai tình nguyện viên.
Dẫu vậy, khi dịch bệnh còn chưa được đẩy lùi, khi người dân thành phố vẫn cần những cánh tay.
Thì những thành viên tình nguyện viên của câu lạc bộ Biệt động Sài Gòn vẫn tiếp tục lên đường.
Bất kể ngày đêm, mưa nắng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an ngày hôm qua đã bắt quả tang.
Tám đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi liêng tại nhà ở của Nguyễn Văn Quý.
Sinh năm 1986, tại thôn Thượng Thụ, xã La Sơn, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ bài tú lơ khơ, hơn 90 triệu đồng.
Hai xe ô tô, 7 điện thoại và một số tăng vật có liên quan.
Đấu tranh khai thác, bước đầu xác định có 6 đối tượng thuộc địa bàn tỉnh Hà Nam.
Và hai đối tượng thuộc tỉnh Nam Định.
Được biết, thủ đoạn của các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi.
Để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Quỹ đã lắp đặt camera cảnh giới và cửa nhiều lớp.
Hiện công an huyện Bình Lục đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Ngày 10 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 8 tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 17 tháng 8, người đàn ông 42 tuổi.
Trú tại đường Ngô Thị Nhậm, phường 4 thành phố Đà Lạt, làm nghề phụ xe tải cho một chủ xe ở Đà Lạt.
Chuyên chở hàng từ Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Đến ngày 29 tháng 8, sau khi bỏ hàng tại bãi tập kết theo quy định.
Phụ xe này tự ý bắt xe về nhà trọ số 9 Nguyễn Trung Trực, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Ở với một người phụ nữ 52 tuổi.
Cho đến ngày 6 tháng 9, ông này mới lên khu cách ly tập trung tại ký túc xá Nguyễn Hoàng, thành phố Đà Lạt.
Sáng ngày 9 tháng 9, ông này có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Một ngày sau đó, người phụ nữ 52 tuổi cũng có kết quả xét nghiệm dương tính.
Hiện cơ quan chức năng đã khẩn trương xét nghiệm SARS-CoV-2 sàng lọc cộng đồng.
Truy vết F1, F2 tại các địa điểm nguy cơ trên địa bàn phường 4 thành phố Đà Lạt.
Với 1.916 người và hiện còn 180 người đang chờ kết quả xét nghiệm.
Tổ chức ăn nhậu trong thời gian giãn cách xã hội, 8 thanh niên.
Tại phường Tiến Thành, thành phố.
Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cụ thể, 8 đối tượng mỗi người bị phạt 15 triệu đồng do vi phạm quy định về biện pháp chống dịch.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng phường Tiến Thành tới kiểm tra và bắt quả tang 8 thanh niên đang tổ chức ăn nhậu.
Trên bàn nhậu còn có một dụng cụ để hút xì xa.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở công an phường để làm việc.
Không chỉ dừng lại ở việc tụ tập ăn nhậu trong thời gian giãn cách.
Khi bị nhắc nhở còn hành hung lực lượng công an.
Lê Văn Nhân, chú tại phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, Công an phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự nhận được tin báo của người dân.
Về việc nhiều người đang tụ tập ăn nhậu tại một phòng trọ ở khóm 5.
Khi kiểm tra, công an phường phát hiện Lê Văn Nhân cùng với ba người khác đang uống rượu bia trong phòng trọ.
Được biết, Nhân vừa hoàn thành cách ly tập trung tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Và trở về cách ly tại nhà ở nơi cư trú.
Tuy nhiên, Nhân đã không chấp hành mà còn tụ tập đông người trong thời gian giãn cách xã hội.
Khi công an phường mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Nhân không chấp hành và lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Lúc này thiếu tá Võ Minh Sang và thiếu tá Đặng Hoàng Nam.
Cùng với phó trưởng công an phường An Thạnh cưỡng chế Nhân.
Thì bị Nhân đánh vào vùng mặt, vùng bụng làm xây sát tổn thương.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Nhân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và thừa nhận do uống rượu nên không kiểm soát được hành vi.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với Công an thành phố Trà Vinh.
Vừa mời một người đàn ông lên làm việc do có hành vi đăng tải nội dung sai sự thật trên mạng xã hội.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Vào trưa ngày 2 tháng 9 do vi phạm quy định ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết.
Nên người đàn ông này đã bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử phạt.
Sau đó, người đàn ông này đã đăng tải bài viết có nội dung sai sự thật.
Bôi nhọ lực lượng cảnh sát giao thông lên một số nhóm Facebook.
Bài viết này đã có nhiều lượt chia sẻ, bình luận.
Từ đó gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại buổi làm việc, sau khi được cơ quan công an giải thích.
Chủ tài khoản Facebook đã nhận thức được lỗi vi phạm.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Trà Vinh đã lập biên bản xử việc.
Củng cố hồ sơ, yêu cầu người này tự gỡ bài đăng và viết cam kết không tái phạm.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh cũng đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 7 tài xế xe tải do tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong khu vực lưu trú tập trung phòng chống covid mười chín.
Vào lúc 21 h ngày hai tháng 9, công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Bất ngờ kiểm tra một xe đầu kéo đang đậu tại khu lưu trú tập trung.
Dành cho tài xế phụ xe tải tại thị trấn Di Linh và phát hiện trong cabin.
Có 7 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa xứ màu trắng.
Trên đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng mà các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Ba tờ tiền được cuốn tròn và một thẻ nhựa màu trắng được chế để sử dụng ma túy.
Bước đầu công an xác định lái xe Huỳnh Ngô Thế Kỷ là người mua ma túy về.
Và rủ thêm 6 lái xe khác trong khu cách ly sử dụng.
Hiện công an huyện thì đang toàn củng cố hồ sơ, tài liệu liên quan để kiểm tra làm rõ.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Kính thưa quý vị, xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 4 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp công an xã Thừa Đức.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre cho biết đang tạm giữ một đối tượng bơi qua sông.
Tránh chốt kiểm dịch để mua ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Đinh Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp công an xã Thừa Đức.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre. Trong lúc tuần tra trên địa bàn đã phát hiện đối tượng Nghĩa.
Đang bơi qua sông từ phía ấp 6 xã Bình Thắng qua hướng ấp Thừa Long xã Thừa Đức có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra. Qua kiểm tra lực.
trước đó vào chiều ngày ba tháng chín tổ công tác đồn viên phòng cửa đại phối hợp công an xã thừa đức
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thị Thu Hương, 48 tuổi.
Ngụ tại quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày chín tháng 8, Hương đi xe tải luồng xanh đến thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A.
Ba ngày sau, Hương cùng tài xế xe tải này chở rau củ lên huyện Bình Chánh, tp hcm.
Bán rồi quay về thị trấn 1000 trong đêm.
Sau đó Hương được tài xế trở đến nhà anh ruột tại xã Thạnh Hòa, huyện Phục Hiệp.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu hai người khai báo y tế.
Hương với tài xế khai không đi thành phố Hồ Chí Minh mà chỉ đến huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long.
Hai người từ chối việc đi cách ly tập trung và viết cam kết quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 15 tháng 8, Hương tiếp tục có mặt tại một nhà trọ ở thị trấn Một Ngàn.
Và ấp Trường Bình A của xã Trường Long A.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện Hương tiếp xúc với nhiều người.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong lúc toàn tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội thêm 14 ngày.
Từ giờ ngày 30 tháng 8 thì có một số cá nhân vì hám lợi đã nhận trở thuê.
Người đang ở tỉnh này về quê ở Kiên Giang để tránh dịch.
Gây nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vừa lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính.
Tài xế Trần Văn Đông, sinh năm 1985, trú tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Với số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng về hành vi không chấp hành các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Vào ngày 3 tháng 9, lực lượng công an phát hiện xe ô tô 7 chỗ có nhiều nghi vấn.
Trên xe có ba người nên lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện tài xế Trần Văn Đông có hành vi chở thuê hai người là chị Trịnh Kim Huyên.
Chú tại tỉnh Kiên Giang và anh Nguyễn Thanh An, chú tại tỉnh Cà Mau.
Qua làm việc, chị Huyên và anh An đã khai nhận.
Do tình hình dịch bệnh ở Tây Ninh đang diễn biến phức tạp nên đã thuê tài xế Đông.
Trở từ tỉnh Tây Ninh về quê, mỗi người là 3 triệu 500 nghìn đồng.
Sau khi xử phạt hành chính tài xế Đông, lực lượng công an đã đưa Huyền và An.
Về địa phương để đi cách ly tập trung theo đúng quy định.